Trước diễn biến của cơn bão số 4, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn đã có công điện yêu cầu Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ, các bộ ngành liên quan chủ động ứng phó bão số 4 và mưa lũ sau bão.
Công điện nêu rõ, khu vực trên biển, đảo và ven bờ phải theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão trên các phương tiện thông tin.
Thông báo hướng dẫn cho thuyền trưởng, chủ các phương tiện tàu thuyền, tàu du lịch đang hoạt động biết vị trí.
Hướng di chuyển để thoát ra hoặc không đi vào vùng nguy hiểm.
Tổ chức theo dõi, kiểm đếm tàu, thuyền đang hoạt động trên biển, giữ thông tin liên lạc thường xuyên với chủ các phương tiện.
Để xử lý kịp thời các tình huống xấu có thể xảy ra, quản lý chặt chẽ việc ra khơi của các tàu thuyền.
Các hoạt động kinh tế trên biển, đảo và ven biển, nuôi trồng thủy hải sản, vận tải biển.
Để bảo đảm an toàn về người và tài sản, đặc biệt đối với khách du lịch trên biển và trên các đảo.
Khu vực trên đất liền cần theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão, mưa lũ, thông tin cảnh báo kịp thời đến chính quyền và người dân.
Để phòng tránh và đặc biệt chủ động tiêu nước đệm, chống ngập úng khu vực đô thị và sản xuất nông nghiệp.
Rà soát triển khai hiệu quả phương án ứng phó theo phương châm 4 tại chỗ, triển khai phương án bảo đảm an toàn đê điều.
Hồ đập, hạ du hồ chứa và các công trình đang thi công.
Giang dở, khu vực đang xảy ra sự cố đê điều, hồ đập.
Bên cạnh đó kiểm tra, hướng dẫn, rà soát, sẵn sàng phương án sơ tán người dân tại các vùng thấp trũng ven sông, ven biển.
Vùng nguy hiểm, vùng có nguy cơ sạt lở, vùng ngập sâu, chia cắt, nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất và hầm lò.
Khu vực khai thác khoáng sản đến nơi an toàn.
Ra soát triển khai các phương án bảo đảm an toàn cho các khu công nghiệp ven biển để giảm thiểu tối đa thiệt hại về người và tài sản.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia thường xuyên cập nhật kịp thời các thông tin dự báo, cảnh báo.
Để cung cấp cho các cơ quan đơn vị liên quan, nhất là đối với dự báo lượng mưa và dòng chảy cụ thể cho các khu vực lòng hồ.
Sơn La, Hòa Bình để chỉ đạo điều hành liên hồ chứa, sẵn sàng lực lượng, phương tiện để cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu.